Thời gian qua tại một số địa phương của tỉnh Phú Thọ, do không có chỗ để xe nên một số gia đình đã để xe ô tô qua đêm tại các đường liên thôn, liên xã hay là các bãi để xe tự phát không có người trông coi.
Ngoài việc bị mất trộm các thiết bị như là logo, gương, lốp thì gần đây tại khu phố Hòa Bình 2 trên phường Bến Gót, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ, lợi dụng sự sơ hở của chủ phương tiện, kẻ gian còn lấy trộm cả chiếc ô tô mang đi tiêu thụ.
Đã 5 năm nay, đêm nào gia đình anh Nguyễn Văn Thiện ở tổ 10 phố Hòa Bình 2, phường Bến Gót, thành phố Việt Trì cũng để chiếc xe ô tô tải của gia đình ở ven con đường này mà không có người trông giữ.
Và mới đây như thường lệ, khoảng 4 giờ sáng, anh Thiện lấy xe để đi làm thì phát hiện chiếc xe ô tô đã bị kẻ gian trộm cắp.
Em để xe đây thì không có người trông xe, vẫn an toàn thì có mỗi cái khóa cửa, chốt cửa thôi.
Nhưng mà em thấy để đây 4-5 năm nay rồi thì xe nó vẫn chả thấy mất mát gì, thì an ninh tốt thì bọn em cứ để thôi.
Nhận được tin báo, chỉ chưa đầy 6 giờ đồng hồ, công an thành phố đã làm rõ thủ phạm của vụ án là Nguyễn Anh Tuấn ở phường Thanh Miếu, thành phố Việt Trì.
Tại cơ quan điều tra, Tuấn khai nhận, đêm 13 tháng 9, Tuấn một mình lang thang trên các tuyến đường của thành phố Việt Trì tìm tài sản sơ hở để trộm cắp. Khi đi mang theo một chiếc chìa khóa xe máy.
Khi phát hiện chiếc xe.
Tải biển kiểm soát 19L 7170 để ven đường không có người trông giữ, Tuấn đã dùng chìa khóa xe máy cậy cửa kính ô tô, kéo chốt mở cửa rồi lên xe mở khóa lái xe đi.
Sau khi trộm cắp được xe ô tô, Tuấn lái thẳng xuống xã Tề Lỗ, huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc, bán với giá 10 triệu đồng.
Do bản thân tôi là người nghiện, có nhu cầu sử dụng ma túy, nên là tôi nảy sinh ra ý định ăn cắp ô tô.
Tôi dùng chiếc chìa khóa xe máy loại dài.
Đã nhận được từ trước. Tôi cậy gioăng cửa xong rồi tôi mở cửa, tôi vào, tôi lên xe, tôi vẫn dùng chìa khóa tôi để nổ máy, lấy xe tôi chạy đi liên lạc với tiền tôi bán cho anh Hồng giá 10 triệu. Số tiền có được thì tôi sử dụng cho bản thân chơi bời.
Hiện công an thành phố Việt Trì đã thu hồi vật chứng, đang củng cố hồ sơ xử lý Nguyễn Anh Tuấn theo quy định của pháp luật.
Vụ việc trên tiếp tục là lời cảnh báo, đặc biệt đối với người dân cần nâng cao ý thức.
Chủ động có biện pháp bảo vệ tài sản của mình.
Như gửi xe vào các bãi trông giữ xe hoặc sử dụng camera an ninh giám sát, lắp đặt hệ thống cảnh báo trộm, tránh sơ hở, tạo điều kiện cho các đối tượng thực hiện hành vi trộm cắp.